Sau một thời gian dài tồn đọng gần 1.000 tấn mực khô tại tỉnh Quảng Nam, đến nay nhờ quá trình vào cuộc tích cực của chính quyền và các ngành liên quan, lượng mực tồn đọng này đã được thu mua gần hết.
Mặc dù đầu ra đã được giải thoát, thế nhưng để tránh tình trạng hải sản khô không xuất bán được như vừa qua, thì câu chuyện thay đổi phương thức sản xuất của ngư dân cho phù hợp với yêu cầu của các nước nhập khẩu đang là vấn đề cần được quan tâm.
Gần 1.000 tấn mực khô tồn đọng tại huyện Núi Thành trong thời gian qua đã được tiêu thụ hết, với giá bán giao động từ 100 đến 130.000 đồng một kg.
Mức giá này tuy không được cao như trước đây, thế nhưng ngư dân vẫn phải chấp nhận, do đặc thù bảo quản thủ công nên mặt hàng này không thể giữ được lâu. Còn không nói lý do giờ cái hòn còn nằm bữa là do cái cửa khẩu đi nhờ nhập không được thứ hòn ối rồi hòn mua không được chạy đủ thứ việc, nó đủ ngành đủ.
Nguyên nhân chính khiến cho một lượng lớn mực khô tồn đọng trong thời gian qua được cho là do phía Trung Quốc hạn chế nhập khẩu mặt hàng này qua đường tiểu ngạch.
Dù cho thông tin này đã được cảnh báo từ trước, nhưng do ngư dân chưa chú trọng đến khâu sản xuất và bảo quản sản phẩm, dẫn đến không đáp ứng được yêu cầu xuất khẩu chính ngạch.
Hiện chính quyền Quảng Nam đang hỗ trợ cho ngư dân trong việc nâng cao chất lượng hải sản đánh bắt nhằm bảo đảm chất lượng sản phẩm, đồng thời kêu gọi các doanh nghiệp có nhu cầu vào đầu tư, hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm cho bà con.
Khuyến cáo bà con rằng là phải ở, tức là phơi khô ở một mức độ ẩm nào cho phép, cũng giống như là sản phẩm sau khi về bờ là phải nhanh chóng để gửi vào kho lạnh để mà bảo quản lâu dài.
Khuyến khích các cái doanh nghiệp lớn, người ta có cái năng lực để người ta đầu tư vào cái địa bàn Núi Thành, đặc biệt là người ta đầu tư vào cái khu vực là thu mua chế biến nguyên liệu.
Việc không thể xuất khẩu mực khô theo đường tiểu ngạch vừa qua là bài học đắt giá cho ngư dân không chỉ tại Quảng Nam.
Để có thể tiêu thụ sản phẩm, ngư dân cần thay đổi tư duy sản xuất từ khâu đánh bắt đến bảo quản sản phẩm, sao cho đáp ứng thị trường xuất khẩu.